Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu các địa phương tuyên truyền vận động hướng dẫn gia đình tổ chức tiệc.
Trong thời điểm hiện nay phải thực hiện nghiêm túc cũng như là đầy đủ biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Các nhà hàng, khách sạn, trung tâm tổ chức tiệc cưới, sự kiện tạm dừng tổ chức các tiệc cưới.
Tiệc mừng, tập trung đông người cho đến khi có thông báo mới.
Nghiêm cấm việc sử dụng lòng đường, lề đường, vỉa hè, nơi công cộng để dựng rạp tổ chức lễ cưới.
Tiệc cưới, tiệc mừng, ma chay, nghiêm cấm các cơ quan đơn vị cho thuê hội trường.
Khuôn viên để tổ chức tiệc cưới, tiệc mừng. Các hoạt động này sẽ tạm dừng cho đến khi có thông báo mới.